Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin hôm nay là tin về cơn bão gần Biển Đông, cơn bão Ma-on.
Sáng nay, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển hướng vào khu vực phía bắc của Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Đến sáng ngày 26 và ngày 27, bão đi vào đất liền Trung Quốc.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và áp thấp.
Từ chiều ngày 23 tháng 8, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 8, vùng gần tâm bão cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động rất mạnh.
Chuyển sang thời tiết trên đất liền, trong ngày mai và ngày kia.
Mưa rào sẽ quay trở lại Đông Bắc Bộ, tập trung về đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất ngày là 31 ba mươi bốn độ.
Từ khoảng chiều tối và đêm ngày 25, khu vực này sẽ có mưa rào và rông tăng cường.
Nhiệt độ ngày 26 giảm, cao nhất là 32 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới có mưa rào rải rác, tập trung về đêm và sáng sớm.
Sau đó mưa tăng lên trong đêm ngày 25 sang ngày 26, đặc biệt là vùng núi.
Sau đó sẽ giảm dần. Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi cao hơn và giảm dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Có mưa vài nơi về lúc chiều tối.
Ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ 2 ngày tới khá cao, trưa chiều là 32 ba mươi năm độ.
Sau đó giảm về mức 30 ba mươi ba độ trong ngày 26.
Còn khu vực Nam miền Trung, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết có nắng vào ban ngày, chiều tối có mưa, mưa rào nhẹ rải rác trong thời đoạn ngắn.
Nhiệt độ trưa chiều ổn định trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên, cả 3 ngày tới về chiều tối cục bộ có mưa vừa mưa to.
Kèm theo sấm sét, gió giật mạnh.

Thời tiết vẫn mát mẻ với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Nam Bộ duy trì mưa rông về chiều tối trong thời gian tới.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, đi kèm với sấm sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ.
Sau giảm về 30 ba mươi ba độ trong 2 ngày tiếp theo.